Thưa quý vị, tối qua ngày 1 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến thủ đô Hà Nội.
Kết thúc chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình từ ngày 30 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11 năm 2020.
Tiễn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tại sân bay Bắc Kinh.
Có các đồng chí Lưu Kiến Siêu, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban liên lạc đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Phạm Sao Mai, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc và một số cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn về đến sân bay quốc tế Nội Bài tối cùng ngày.
Đón đoàn tại sân bay, phía Việt Nam có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ và nhiều cán bộ cấp cao của Đảng, Nhà nước.
Phía Trung Quốc có đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba và cán bộ đại sứ quán.
Trong chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nhận huy chương hữu nghị của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa do Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thay mặt Đảng, Chính phủ Trung Quốc trao tặng.
Hội kiến với Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Lật Chiến Thư.
Chủ tịch Chính hiệp Toàn quốc Uông Dương.
Tại các cuộc hội đàm, hội kiến, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Đi sâu trao đổi ý kiến và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về quan hệ hai đảng.
Hai nước Việt Trung và tình hình quốc tế khu vực hiện nay.
Nhân dịp này, hai bên ký kết 13 văn kiện hợp tác giữa các ban, bộ, ngành, địa phương.
Kết thúc chuyến thăm, hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc về việc tiếp tục đẩy mạnh.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện cảm ơn Tổng Bí thư.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.